Huyện ủy Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về việc triển khai dự án xây dựng trạm biến áp 110 kV Phú Xuyên.
Đây là công trình trọng điểm nằm trong quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tuy nhiên, qua hơn 2 năm, công trình này vẫn không thể được triển khai do vấp phải sự phản đối của một số người dân sinh sống trên địa bàn.
Trạm biến áp 110 kV Phú Xuyên được xây dựng trong điều kiện trên địa bàn huyện Phú Xuyên hiện chưa có trạm biến áp 110 kV.
Do đó, việc xây dựng trạm biến áp này là hết sức cần thiết nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thụ điện của nhân dân trên địa bàn, phục vụ sinh hoạt, sản xuất và đặc biệt là phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, dự án này lại vấp phải sự phản đối của một số người dân do người dân cho rằng vị trí triển khai dự án là sai quy hoạch.
Trạm biến áp có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Và việc triển khai dự án thiếu dân chủ.
Tuy nhiên, sau nhiều lần đối thoại giải thích, dự án đã nhận được sự đồng thuận của đa số nhân dân.
Vị trí dự án cũng được chuyển về vị trí cách khu dân cư 150 mét.
Vị trí này đã được tính toán lựa chọn và phù hợp với quy hoạch và không ảnh hưởng đến môi trường, sức khỏe và đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Dự kiến ngày 22 tháng 5 tới đây, các cơ quan liên quan sẽ khoan khảo sát thăm dò và lấy mẫu đất, nước để lập báo cáo đánh giá tác động môi trường của dự án.